Chiều 18 tháng 6 tại Hà Nội, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tổ chức chương trình gặp mặt đại biểu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt toàn quốc lần thứ 11. Đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước tới dự.
Chương trình gặp mặt đại biểu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt là chương trình được tổ chức thường niên nhằm động viên và biểu dương tinh thần vượt khó vươn lên của những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, biên giới hải đảo.
Đến với chương trình năm nay, có 70 em là đại biểu tiêu biểu nhất về tinh thần vượt khó vươn lên trong học tập, nhiều năm liền đạt thành tích xuất sắc của 14 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đại diện cho các vùng miền trên toàn quốc.
Tiếp tục chuỗi hoạt động hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em với chủ đề "Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em".
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam cũng đã và đang triển khai những hoạt động thiết thực để hỗ trợ khoảng hơn 6.000 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, khó khăn với tổng kinh phí khoảng 15 tỷ đồng ở khắp các vùng miền trong cả nước.